Một đối tượng trong vụ mua bán trái phép 20 bánh heroin đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Cụ thể vào sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm là Pùa Lao Tủa, sinh năm 1981.
Trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu sau mười 6 năm lẩn trốn.
Đối tượng Pùa Lao Tủa bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vào tháng 8 năm 2004, sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép 20 bánh heroin tại địa bàn bản Thái Hưng.
Xã Mường Sang, huyện Mộc Châu thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Đối tượng Tủa đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.